Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Mỹ Hà.
Sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại xã An Phong, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Bên cạnh đó, Công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thiên Tài.
Sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Còn về tội gây dối trật tự công cộng, công an thành phố Vũng Tàu.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Trọng Nghĩa.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại số 219C Lưu Chí Hiếu, phường 10.
Thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.